Theo báo cáo mới nhất của Bộ Tài chính, trong 9 tháng đầu năm 2020, tổng thu ngân sách nhà nước đạt 975,3 nghìn tỷ đồng, bằng 64,5% dự toán.
Thu nội địa tháng 9 ước đạt 80.000 tỷ đồng, lũy kế 9 tháng ước đạt 812,4 nghìn tỷ đồng, bằng 64,3% dự toán, giảm 8,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và ở mức thấp nhất so với cùng kỳ một số năm gần đây. Thu cân đối ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu tháng 9 ước đạt 14,57 nghìn tỷ đồng.
Giảm khoảng 640 tỷ đồng so với tháng 8, lũy kế 9 tháng, thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 134,55 nghìn tỷ đồng, bằng 64,7% dự toán, giảm trên 20% so với cùng kỳ năm trước.
Nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước hết sức khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp trên thế giới.
Ngành tài chính sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ thu ngân sách ở mức cao nhất.